Tình hình tại Ukraine đang có nhiều diễn biến rồn rập sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại vùng Donbass.
Thư ký báo chí Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa cho biết Tổng thống Nga Vladimir Putin sẵn sàng đối thoại với người đồng cấp Ukraine.
Với trọng tâm là có được sự đảm bảo cơ chế trung lập và cam kết không chứa vũ khí trên lãnh thổ nước này.
Ông Peskov cho biết những điều khoản này có thể giúp phi quân sự hóa Ukraine và loại bỏ những gì mà Nga xem là mối đe dọa đối với an ninh của người dân và đất nước Nga.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Moscow sẵn sàng đối thoại với Kiev vào mọi thời điểm với điều kiện binh sĩ Ukraine chịu hạ vũ khí.
Ông Lavrov nhấn mạnh Nga không có ý định chiếm đóng Ukraine và mục đích của chiến dịch quân sự này là nhằm phi quân sự hóa Ukraine và bảo vệ dân thường ở miền đông Ukraine.
ngoại trưởng nga sergei lavrov cho biết những điều khoản này có thể giúp phi quân sự hóa ukraine và loại bỏ những gì mà nga xem là mối đe dọa đối với an ninh của người dân và đất nước nga